Ngày 29 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã thi hành lệnh khám xét nơi ở của Đinh Thị Minh Liệu.
Sinh năm 1997, trú tại tổ dân phố 11, phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định, từ tháng 12 năm 2008, Đinh Thị Minh Liệu làm đại lý của công ty trách nhiệm hữu hạn bảo hiểm.
Nhân thọ Prudential Việt Nam, công ty bảo hiểm Prudential. Trong thời gian làm đại lý cho công ty bảo hiểm Prudential.
Đinh Thị Minh Liệu đã bán bảo hiểm cho nhiều cá nhân trú tại thị trấn Quy Đạt, huyện Minh Hóa, Quảng Bình và định kỳ 6 tháng thu tiền phí bảo hiểm.
Từ người mua bảo hiểm nhưng không nộp lại cho công ty bảo hiểm mà chiếm đoạt sử dụng cá nhân, dẫn đến các hợp đồng này bị mất hiệu lực.
Sau khi các hợp đồng bị mất hiệu lực, Đinh Thị Minh Liệu vẫn tiếp tục thu tiền phí bảo hiểm từ người mua và chiếm đoạt.
Với những thủ đoạn này, Đinh Thị Minh Liệu đã thực hiện hành vi gian dối để chiếm đoạt số tiền.
Bước đầu xác định của ba nạn nhân tại địa bàn huyện Minh Hóa là hơn 81,6 triệu đồng.
Thưa quý vị, các lực lượng chức năng đang tập trung điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn lao động khiến 34 công nhân bị thương.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Seojin Auto ở Lô G5, khu công nghiệp Đại Đồng Hoàn Sơn, phường Tân Hồng, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
theo đó vào khoảng chín h mười năm
H 10 phút ngày 30 tháng 8 đã xảy ra sự cố nổ đường ống tháp xử lý khí tại khu vực tầng 3, công ty trách nhiệm hữu hạn Seochin Auto.
Qua công tác nắm tình hình ban đầu tại hiện trường, đến 11 h 22 phút ngày 30 tháng 8, xác định có 34 người bị thương đã được đưa đi cấp cứu.
Tại các bệnh viện trên địa bàn tỉnh. Sức khỏe của các nạn nhân đã tạm thời ổn định.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh chỉ đạo các cơ quan chức năng và công ty trách nhiệm hữu hạn Seochin Auto.
Thăm hỏi, động viên các nạn nhân, đồng thời chỉ đạo công an tỉnh khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Hiện công tác khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân sự cố, cấp cứu và điều trị cho các nạn nhân đang được tập trung thực hiện.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 10 bị cáo trong vụ án mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Trong số 10 bị cáo, có 4 bị cáo là nguyên là cán bộ, nhân viên khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền, Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 gồm.
Đỗ Thị Lưu sinh năm 1969, trưởng khoa, bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Nguyễn Minh Huệ, điều dưỡng viên và Bùi Thị Hạt, hộ lý, bị truy tố về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Nguyễn Anh Vũ, kỹ thuật viên, bị truy tố về tội chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Sáu bị cáo còn lại gồm Nguyễn Xuân Quý, Nguyễn Văn Ngọc, Nguyễn Trung Nguyên, Nguyễn Công Thường, Lê Hoàng Hải, Bùi Trí Hải cùng chú thành phố Hà Nội bị truy tố về các tội.
Tàng trữ trái phép chất ma túy, mua bán trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, Quý là đối tượng bị áp dụng biện pháp bắt buộc chữa bệnh theo quyết định của Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Trong thời gian điều trị tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1, để có tiền tiêu xài cá nhân và sử dụng ma túy, Quý đã thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy ngay tại bệnh viện.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 2 ngày, 30 và 31 tháng 8.
Nhóm đối tượng dùng xe ô tô chắn ngang quốc lộ 1 gây ùn tắc giao thông trên địa bàn xã Tân Phong, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu đưa ra xét xử phúc thẩm về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, sáng ngày 24 tháng 11 năm 2020, năm bị cáo cùng chú ấp Nhàn Dân A, xã Tân Phong, thị xã Giá Rai.
Điều khiển hai xe ô tô chắn ngang quốc lộ 1 dẫn đến các phương tiện tham gia giao thông bị ùn tắc.
Mặc dù lực lượng công an đã vận động thuyết phục.
Nhưng các bị cáo vẫn không chấp hành.
Đặc biệt, bị cáo Lê Thị Dung và bị cáo Ngô Kim Châu còn nằm ra giữa đường, leo lên xe ô tô để chửi bới.
Xác định hành vi của 5 bị cáo đã vi phạm pháp luật, gây cản trở giao thông nghiêm trọng, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự địa phương.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã tuyên phạt y án bị cáo Lê Thị Dung 3 năm tù giam.
Các bị cáo Ngô Văn Kiến, Ngô Văn Trạng và Nguyễn Thanh Hiệp 2 năm 6 tháng tù giam.
Riêng bị cáo Ngô Kim Châu bị phạt 2 năm tù hưởng án treo.
Để phục vụ tốt nhất nhu cầu đi lại an toàn thuận tiện cho người dân.
Dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Tại Hà Nội, lực lượng công an đã triển khai các phương án bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Tại nhiều khu vực trọng điểm, dự kiến sẽ tập trung đông người trong đợt nghỉ lễ lần này.
Như bến xe khách, nhà ga, các tuyến giao thông trọng điểm.
Các khu vực sẽ diễn ra các hoạt động văn hóa nghệ thuật trong dịp nghỉ lễ.
Tuyến đường vành đai 3, tuyến cửa ngõ ra vào trung tâm thành phố.
Và cũng là tuyến có một trong những bến xe khách lớn nhất của Hà Nội.
Trong một vài ngày trở lại đây, những vi phạm kiểu như thế này diễn ra rất phổ biến.
Những ngày trước và sau đợt nghỉ lễ, dọc tuyến này thường là địa điểm phát sinh.
Nhiều diễn biến phức tạp về tình hình trật tự an toàn giao thông.
Gây nguy hiểm và khó khăn cho việc đi lại của người dân.
Trong thời gian cao điểm người dân đi và quay trở lại thành phố.
Việc xử lý triệt để những vi phạm như thế này.
Đang là nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng cảnh sát giao thông.
Thì trong cái dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9, đội cảnh sát số 6 đã có những chuyên đề kế hoạch.
Bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát và bố trí các cán bộ chiến sĩ.
Đứng ở các nút giao thông trọng điểm để xử lý triệt để những tình trạng.
Tình trạng xe khách, xe dù đón trả khách gây ủn tắc giao thông.
Gây nên sự thiếu an toàn khi tham gia giao thông.
Đội cảnh sát số 6 đã bố trí lực lượng 100% cán bộ chiến sĩ.
Túc trực để đảm bảo trật tự an toàn giao thông ở các điểm ùn tắc giao thông.
Nhất là khu vực quanh bến xe Mỹ Đình, Hồ Tùng Mậu.
Ở những chỗ mà là tập trung rất nhiều trường cao đẳng và trường đại học.
Cùng với đó, tại trung tâm thành phố, nơi dự kiến sẽ diễn ra một số hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Các tuyến dẫn đến các khu vực này cũng được lực lượng cảnh sát cơ động tuần tra kiểm soát liên tục.
Kịp thời xử lý nghiêm những hành vi ngổ ngáo của các thanh thiếu niên như thế này.
Đảm bảo ổn định tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông cho người dân.
Trong suốt thời điểm trước, trong và sau đợt nghỉ lễ. Trong dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9 này, đơn vị đại đội 1 đã xây dựng một kế hoạch phòng chống đua xe trái phép trên địa bàn.
Cùng với việc xử lý nghiêm hành vi đua xe, cổ vũ đua xe.
Các lỗi vi phạm khác cũng được tập trung xử lý trong đợt này.
Như không đội mũ bảo hiểm, trở quá số người quy định, sử dụng rượu bia chất kích thích khi điều khiển phương tiện.
Gây dối mất trật tự nơi công cộng.
Đặc biệt là tại những khu vực diễn ra các hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Mừng kỷ niệm Quốc khánh mùng 2 tháng 9. Thưa quý vị, nhân dịp Tết Trung thu sắp đến, các mặt hàng.
bao ăn vào sẽ mê tít
giá rẻ vô địch chỉ từ ba đến năm nghìn đồng một chiếc đủ các vị
Toàn bộ nhãn mác đều là tiếng nước ngoài. Bao ăn vào sẽ mê tít, giá rẻ vô địch, chỉ từ 3 đến 5 nghìn đồng một chiếc, đủ các vị. Mua nhiều.
Có bán theo cân chỉ từ 85.000 đồng một cân. Bánh nội địa chung, hạn sử dụng dài tận 6 tháng.
Đó là những lời quảng cáo được đăng tải trên mạng xã hội.
Để giao bán những chiếc bánh trung thu mini như thế này.
Thường xuyên mua sắm trên mạng, chị Nguyễn Hoàng Lê Trúc không hề lạ gì với dòng bánh này.
Vì nó được bán ở khắp nơi.
Thì thực sự là nhìn thấy màu mắt, màu sắc của cái chiếc bánh ấy.
Mặc dù là rất là hấp dẫn nhưng mà cũng suy nghĩ thì cũng hơi băn khoăn.
Bởi vì là để được ra một cái giá thành rẻ như thế thì.
Rất có thể là người ta sử dụng những cái hương liệu không rõ nguồn gốc ở đâu.
Trên các sàn thương mại điện tử, lượt mua các loại bánh trung thu mini giá rẻ này cũng không hề ít.
Nhiều khách hàng còn không tiếc lời khen ngợi hương vị bánh thơm ngon.
chính vì vậy mà những bánh trung thu mini này cũng không hề ít
Nhiều người tiêu dùng đã tin tưởng và chẳng hề mảy may lo lắng gì khi chọn mua.
Liên hệ qua điện thoại với một trang Facebook giới thiệu là cơ sở chuyên bán đồ ăn vặt nội địa Trung Quốc.
Có địa chỉ tại quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Phải có bản tiếng Việt nếu của nước ngoài được nhập khẩu vào cơ quan nào cho phép, ghi rõ ràng trên nhãn. Giá rẻ, màu sắc sặc sỡ, đa dạng về hương vị.
Những điều này khiến cho nhiều người tiêu dùng thích thú và bỏ tiền mua.
Xong họ lại nhắm mắt bỏ qua điều quan trọng.
Đó là những yêu cầu bảo đảm an toàn thực phẩm.
Trong khi những chiếc bánh trung thu tương tự như thế này.
Đã liên tục bị lực lượng chức năng thu giữ trong những ngày qua.
Chiều ngày 30 tháng 8, Cục Nghiệp vụ Quản lý Thị trường.
Đại diện Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia.
Đội quản lý thị trường số 2.